Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận đã thành lập tổ công tác để thực hiện việc kiểm điểm xem xét trách nhiệm đối với tổ chức đảng, đảng viên.
Có liên quan đến việc điều tra, truy tố xét xử để xảy ra việc oan sai đối với ông Huỳnh Văn Nén.
Tổ công tác sẽ triển khai kế hoạch kiểm tra trong thời gian từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2017.
Những đảng viên phải kiểm điểm trách nhiệm gồm Đại tá Nguyễn Kiến Quốc, nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Thượng tá Đinh Kỳ Đáp, nguyên Phó phòng Cảnh sát điều tra, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Hai điều tra viên và nguyên điều tra viên bà Nguyễn Thị Hồng Dung, nguyên Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ông Huỳnh Văn Phương, nguyên cán bộ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận và kiểm sát viên ông Nguyễn Ngọc Quang.
Nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận, ông Phan Gia Báu, nguyên thẩm phán Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận và hai hội thẩm nhân dân.
Vào đêm ngày 23 tháng 4 năm 1998, bà Lê Thị Bông ở xã Tân Minh, huyện Hàm Tân, Bình Thuận đã bị hung thủ vào nhà.
Dùng dây siết cổ tử vong và cướp đi chiếc nhẫn một chỉ vàng. Ngay sau đó, Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố vụ án, tiến hành điều tra.
Ngày 31 tháng 8 năm 2000, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt ông Nén tù chung thân về hai tội giết người và cướp tài sản.
Sau hơn 17 năm ngồi tù, ông được tại ngoại để chữa bệnh và đình chỉ điều tra. Do trước đó vào ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Nguyễn Thọ, hung thủ thực sự đã bị bắt giữ tại Đồng Tháp sau hơn 17 năm lẩn trốn.
Ông Huỳnh Văn Nén được xin lỗi công khai. Sau nhiều lần thương lượng, ngày 4 tháng 5 năm 2017, ông Nén và những người liên quan trong gia đình.
Đã được bồi thường hơn 10 tỷ đồng.
Ngày 26 tháng 8 năm 2016, Nguyễn Thọ bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận kết án 20 năm tù giam về tội giết người và cướp tài sản.
Gia đình ông Nén đã có đơn tố cáo đề nghị xử lý những cán bộ có liên quan trong vụ án đến Cục Điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.